Các quan chức Bộ Y tế Nhật cho biết đã phát hiện trong thực phẩm chức năng của Kobayashi có thêm hai chất bất thường.
Các nhà khoa học cho rằng hai hợp chất này sinh ra từ quá trình sản xuất thành phần hoạt chất Monacolin K trong thực phẩm chức năng của Kobayashi.
Trước đó, Kobayashi đã phát hiện ra axit puberulic, hợp chất tự nhiên có nguồn gốc từ nấm mốc xanh trong thực phẩm chức năng của hãng.
Axit puberulic có đặc tính kháng sinh nhưng độc tính cao và thường không được đưa vào các sản phẩm trên.
Các thử nghiệm trên chuột cho thấy axit puperulic ảnh hưởng xấu đến chức năng thận. Khi những con chuột ăn thực phẩm chức năng trên.
Và riêng axit puperulic, thận của chúng xuất hiện tình trạng suy kiệt và hoại tử.
Bộ Y tế Nhật Bản cho rằng quá trình nuôi men gạo đỏ đã bị nhiễm nấm mốc xanh.
Hiện tại, các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu về tác động hai chất mới được phát hiện tới sức khỏe của con người.
Viện Khoa học Y tế Quốc gia Nhật đã nhận được các mẫu nguyên liệu gạo men đỏ để làm thực phẩm chức năng trong 3 năm qua từ hãng dược Kobayashi.
Họ tiến hành phân tích các mẫu sản xuất từ tháng 6 đến tháng 8 năm ngoái.
Tính tới cuối tháng 4 đã có 5 người tử vong, 240 người nhập viện sau khi sử dụng thực phẩm chức năng của Kobayashi. Hơn.
Hơn 1.400 người đã tới hoặc có nhu cầu tới bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Hãng dược Kobayashi cũng nhận được 88.000 câu hỏi về tác hại sức khỏe từ các sản phẩm của mình.
Công ty có trụ sở tại Osaka cam kết trả chi phí y tế và vận chuyển cho những người đã dùng sản phẩm của hãng từ tháng 7 năm 2023.
Và được chẩn đoán.
Mắc các bệnh liên quan đến thận hoặc có những triệu chứng khác.
Kobayashi bị chỉ trích vì trì hoãn tới 2 tháng mới tiết lộ khả năng có mối liên hệ giữa thực phẩm chức năng của hãng và các bất ổn sức khỏe.
Hãng dược của Nhật đã nhận được báo cáo của các bác sĩ về trường hợp mắc bệnh thận sau khi dùng thực phẩm chức năng từ giữa tháng 1.
Trước đó, Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Nhật Bản ngày 30 tháng 3 khám xét nhà máy của công ty dược Kobayashi ở thành phố Osaka.
Cuộc khám xét diễn ra sau khi Kobayashi ghi nhận đã có 114 người nhập viện.
Và 5 người chết sau khi dùng thực phẩm chức năng chứa loại gạo lên men có tên là Benicoji.
Thành phần này được quảng cáo là giúp giảm cholesterol xấu.
Kobayashi ngày 29 tháng 3 thông báo công ty đang điều tra mối liên hệ đáng nghi giữa các thực phẩm chức năng chứa Benikoji.
Và tác dụng của chúng đối với thận kể từ khi nhận được báo cáo về bệnh thận liên quan đến sản phẩm này.
Gần đây, Kobayashi đã thu hồi một số sản phẩm chứa Beni Koji, vốn còn được cung cấp cho khoảng 50 công ty khác trên thế giới.
Tính đến ngày 8 tháng 4.
Tổng cộng 1.251 người đã phải đi khám sau khi dùng thực phẩm chức năng của Kobayashi.
Trong đó có 216 người phải nhập viện.
Trong 5 người tử vong có 3 phụ nữ và 2 người đàn ông.
Về độ tuổi, ba người khoảng 70 tuổi, một người trên 90 tuổi và một người chưa rõ tuổi.
Ngày 9 tháng 4, Bộ Y tế Nhật Bản đã thông tin về tình hình sức khỏe của 3 trong số 5 nạn nhân trên.
Trong cuộc họp báo chung với Hiệp hội Thận học Nhật Bản.
Bộ Y tế cho biết ba người bị ung thư tuyến tiền liệt và ung thư hạch bạch huyết kèm theo tăng huyết áp.
Tăng lipid máu và thấp khớp.
Bệnh sử của hai người còn lại chưa được tiết lộ.
Một nghiên cứu gần đây của Hiệp hội Thận học Nhật Bản ghi nhận 25% trong 95 bệnh nhân bị rối loạn thận.
Sau khi uống thực phẩm chức năng đã được cho dùng steroid.
Số còn lại chỉ cần ngừng sử dụng sản phẩm của Kobayashi.
Trong ba bệnh nhân cần chạy thận nhân tạo, hai người đã ngừng điều trị.
Một người vẫn tiếp tục nhưng dường như không liên quan tới thực phẩm chức năng.
Phần lớn bệnh nhân gặp các vấn đề về sức khỏe sau khi dùng thực phẩm chức năng đã đến bệnh viện từ tháng 12 năm ngoái tới nay.
Các triệu chứng bao gồm mệt mỏi, chán ăn, tiểu tiện bất thường và khó chịu ở bụng.
Một số hiếm trường hợp đi tiểu thường xuyên và phù nề.
Hãng dược Kobayashi bắt đầu giới thiệu sản phẩm chức năng có tên Beni Koji Choleste Help vào tháng 2 năm 2021.
Đã bán được khoảng 1 triệu gói với lời quảng cáo giúp giảm mức cholesterol xấu.
Đây là sản phẩm bị nghi ngờ liên quan tới sự cố y tế trên.
Và được hãng dược thu hồi tự nguyện. Trong khi các cuộc điều tra về nguyên nhân vẫn tiếp tục, hãng Kobayashi gần đây cho biết họ phát hiện ra axit puberulic.
Một hợp chất tự nhiên sinh ra từ nấm mốc xanh trong nguyên liệu sản xuất thực phẩm chức năng.
Hợp chất này có thể là nguyên nhân gây ra bệnh tật.
Chủ tịch Hiệp hội Thận học Nhật Bản Masaomi Nagaku nhận định.
Người bệnh có xu hướng hồi phục sau khi ngừng sử dụng thực phẩm chức năng.
Nhưng đã có nhiều trường hợp mắc bệnh thận không có triệu chứng.
Vì vậy vui lòng đi khám nếu bạn cảm thấy không khỏe.